thì từ đấy chúng ta mới có thể có những bước đi có tác động thực tiễn
đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này của chúng tôi cũng đã hết